Sốt xuất huyết liên tục gia tăng ở khắp các tỉnh thành. Đáng chú ý là ngày càng nhiều bệnh nhân nhập viện với lý do như thế này, với tình trạng rất nặng và bị sốc sốt xuất huyết.
Những trường hợp này nếu không được điều trị kịp thời thì nguy cơ tử vong sẽ là rất cao.
Từ đầu năm 2020 đến nay, cả nước ghi nhận gần 27 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó các địa phương có số ca mắc cao và gia tăng nhanh là thành phố Hồ Chí Minh với hơn 7 ca, Khánh Hòa, Bình Định gần 2 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có không ít trường hợp bệnh nhân bị sốc sốt xuất huyết, nhập viện trong tình trạng rất nặng, kèm theo những triệu chứng như viêm phổi, tổn thương tim nặng, gan, suy hô hấp, rối loạn đông máu, nguy cơ tử vong rất cao nếu không được điều trị kịp thời.